Đây nó cũng không phải là một cái bệnh lạ mà cũng không phải là quá nguy hiểm.
Tuy nhiên thì các bác sĩ cũng phải nắm được về các phác đồ điều trị.
Hiện nay là Bộ Y tế đã có phác đồ điều trị về bệnh Whitmore.
Thứ hai là người dân thì cũng cần nắm được cách phòng bệnh.
Vì không phải là bệnh nó lây từ môi trường vào cơ thể con người.
Chứ nó không lây từ người sang người, cho nên là mọi người cũng không quá lo lắng hoang mang.
Thế nhưng mà chỉ có những người mà tiếp xúc với cái nguồn đất và nước bẩn.
Đặc biệt là những người nông dân đó, trên cái nền mà có cái bệnh tiểu đường hoặc là những cái bệnh mãn tính.
Thì hết sức lưu ý trong quá trình sinh hoạt cũng như là lao động.

Ngoài môi trường. Đấy, ví dụ như là đeo phương tiện bảo hộ lao động như găng tay, túi ủng. Thế rồi phải rửa sạch.
Không để da xây xát và khi mà có biểu hiện sớm thì phải đến khám bệnh ngay.
Tại các cơ sở y tế.
Người dân thì cũng cần khi phát hiện ra bệnh thì cũng không quá hoang mang lo lắng.
Thì cái thuốc này thì điều trị nó cũng không quá khó khăn.
Không phải là cái thuốc mà đặc biệt gì đâu.
Kể cả thậm chí là thuốc điều trị rất rẻ tiền.
Đấy, nhưng mà.
Tuân thủ tốt, kéo giảm.
Đấy, thì chúng
Tôi vẫn thường nói là cái bệnh này phải chữa đủ 3 tháng.
100 ngày thì mới khỏi được.
Mùa mưa lũ thì cái.
Đây là điều kiện thuận lợi để cho.
Vi khuẩn Whitmore phát triển.
Trong thời gian vừa qua thì Trung tâm Bệnh Nhiệt đới Bệnh viện Bạch Mai nhận được khá nhiều các cái bệnh nhân chuyển từ các nơi đến, đặc biệt là những cái.
thì đời hôm nay nhận được khá nhiều các cái bệnh nhân
Hà Tĩnh, Quảng Bình.
đặc biệt là những cái
Thì thường nhập viện.
Sau khi.

các bệnh nhân thì thường
nhập viện sau khi mà

Như lội nước này.
Trong quá trình.
Và khắc phục lũ lụt đấy.
Thì cũng có tiếp xúc với cái nguồn đất bẩn, nguồn nước.
Và từ đó là.
Vi khuẩn nó sẽ xâm nhập vào cơ thể.
Nhưng mà tuy nhiên thì những cái đối tượng như là những người.
Người già, người có bệnh lý mãn tính.
Như vậy là.
Tiểu đường, bệnh gan, bệnh phổi, bệnh thận mạn tính.
Thì sẽ nguy cơ sẽ dễ bị nhiễm bệnh.
Các cái triệu chứng thì chủ yếu là.
Một cái biểu hiện là sốt kéo dài.
Đấy, và tổn thương.
Áp xe ở nhiều cơ quan.
Tổn thương phổi, tổn thương.
Và có thể ăn vào nội tạng như tổn thương gan lách.
Đa số bệnh nhân thì.
Đến đi rất nhiều các khoa.
Và được chẩn đoán nhầm.
Chính vì vậy các bác sĩ cũng phải nâng cao cảnh giác đối với mùa mưa lũ này.
Nghi ngờ bệnh Whitmore.
Nếu như mà có những cái biểu hiện lâm sàng như vậy là phải cho xét nghiệm cấy máu để phát hiện.
Sớm.
Kịp thời.